Để các doanh nghiệp hiểu cụ thể hơn về quá trình chuyển đổi số, hội thảo chuyển đổi số.
Xu hướng tất yếu của đổi mới sáng tạo đã được Trung tâm Hỗ trợ Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Phối hợp cùng với BK Holdings phối hợp tổ chức ngày hôm nay, ngày 31 tháng 5.
Trong bối cảnh của kỷ nguyên 4.0, chuyển đổi số đã được nhắc đến như một xu hướng tất yếu.
Chính phủ và rất nhiều doanh nghiệp lớn đã và đang sử dụng công nghệ số để thúc đẩy nâng cao.
Hiệu quả phát triển nhằm tạo ra những giá trị mới.
Tại hội thảo, các diễn giả đã có những trao đổi, chia sẻ về lộ trình công nghệ.
Cũng như những kinh nghiệm quốc tế để các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa nhận thức đúng về vai trò của chuyển đổi số.
Cũng như làm thế nào để bắt đầu hành trình chuyển đổi số trong cuộc cách mạng 4.0.